Tại Hải Dương, ngay sau tiếng còi kết thúc trận đấu, hàng nghìn cổ động viên cũng đã đổ ra đường ăn mừng sau chiến thắng lịch sử của đội tuyển bóng đá nam Olympic.
Các tuyến phố như Trần Hưng Đạo, Phạm Hồng Thái, Phạm Ngũ Lão đều ùn tắc, người và phương tiện không di chuyển được.
Tại quảng trường Độc Lập, cờ đỏ sao vàng ngập trời trong niềm vui hân hoan tràn đầy sự phấn khích.
Các cổ động viên liên tục hô vang Việt Nam muôn năm, Việt Nam vô địch.
Ai cũng hy vọng và mong muốn Olympic Việt Nam sẽ lại lập nên kỳ tích trong trận bán kết khi gặp Olympic Hàn Quốc.